Trong phiên họp toàn thể lần thứ 18 của Ủy ban Pháp luật của Quốc hội vừa diễn ra sáng nay.
Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà đã giải trình nhiều vấn đề còn vướng mắc.
Trong việc thực hiện pháp luật về quản lý phí bảo trì trung cư.
Thời gian qua tại một số địa phương mà chủ yếu là tại các đô thị lớn như Hà Nội và Tp hcm.
Vẫn tồn tại tranh chấp, khiếu nại trong quá trình quản lý, sử dụng nhà trung cư.
Các nội dung tranh chấp khiếu nại đã được phản ánh chủ yếu gồm chủ đầu tư không bàn giao.
Chậm bàn giao hoặc chỉ bàn giao một phần kinh phí bảo trì cho ban quản trị.
Các bên không thống nhất được số liệu quyết toán để xác định kinh phí bảo trì mà chủ đầu tư phải bàn giao.
Chủ đầu tư không nộp kinh phí bảo trì.
Giải trình về vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà cũng đề xuất tính lại thời gian thu phí bảo trì cho hợp lý.